Đã từ nhiều năm nay, tuyến đường liên xã Quảng Tùng, Quảng Châu, Quảng Hợp, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị xuống cấp nghiêm trọng nhưng chưa được đầu tư sửa chữa.
Đường hư hỏng xuống cấp khiến việc đi lại hàng ngày của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Đây là cảnh diễn ra hàng ngày trên đoạn đường đi qua thôn Lý Nguyên, xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch.
Phải rất cẩn thận, người dân mỗi khi qua đây mới có thể điều khiển những chiếc xe này lưu thông một cách an toàn.
Đường gập ghềnh, rất nhiều ổ gà, ổ voi xuất hiện, khiến các phương tiện của người dân địa phương khi qua lại đây hết sức khó khăn.
Đây là dân rất là đông, vì đường sá là rất phức tạp.
Ở thôn Lý Nguyên này thì nói chung thì địa bàn rất là rộng, đường sá rất là khó khăn về cái.
Giao thông đi lại đặc biệt thì mùa mưa lũ thì rất là khó khăn về đường sá.
Mùa Nam thì bụi lên là xe rất là nhiều.
Nên bụi bặm, đường sá là hư hỏng rất nhiều.
Cho nên là tôi cũng đề nghị là nhà nước quan tâm đến làm sao làm cái tuyến đường này cái.
Tuyến đường liên xã Quảng Tùng, Quảng Châu, Quảng Hợp với tổng chiều dài hơn 11 km.
Trong đó hơn 5,5 km là đường cấp phối đắp bằng đất.
Qua nhiều năm sử dụng, nhiều đoạn bị hư hỏng nặng, đặc biệt đoạn đường qua thôn Lý Nguyên, xã Quảng Châu.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị nhưng đến nay tuyến đường này vẫn chưa được nâng cấp, sửa chữa.
Trong những năm vừa qua thì.
Do mưa bão đã xói lở là xuống cấp rất trầm trọng.
Thông qua các cuộc tiếp xúc cử tri với đại biểu hội đồng nhân xã như huyện, những cấp hội.
Thì bà con nhân dân cử tri cũng đề xuất quan tâm.
Nhưng mà với cái xã khó khăn đang thuộc xã 135 cho nên là cái ngân sách của xã.
Của địa phương cũng rất là hạn hẹp, không có điều kiện để đầu tư.
Do đó thì cán bộ đảng viên cũng như bà con nhân dân.
Cũng mong muốn rằng là được cái sự hỗ trợ của cấp trên để đầu tư xây dựng cái đoạn đường này.
Cho nó thuận tiện trong vừa đi lại vừa là sản xuất.
Hàng vạn người dân miền Tây huyện Quảng Trạch hàng ngày phải đi lại trên tuyến đường hư hỏng.
Luôn tiềm ẩn nhiều tai nạn giao thông và phiền toái do bụi bặm.
Vì vậy, người dân mong muốn tỉnh Quảng Bình sớm quan tâm, đầu tư xây dựng, nâng cấp tuyến đường.
Để người dân đi lại được thuận tiện, học sinh đến trường bớt khó khăn hơn.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.